Quan trọng, trong đó nổi bật là sự kiện Bộ Tài chính thông tin về tỷ lệ giải ngân kế hoạch vốn đầu tư.
Nguồn ngân sách nhà nước năm 2017 của Ngân hàng Nhà nước.
Bên cạnh đó, việc ngư dân chủ quan trong neo đậu tàu tránh bão cũng đang được đông đảo người dân quan tâm.
Trong chương trình ngày hôm nay, Nhịp sống kinh tế sẽ đề cập đến những vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin kinh tế, giá cả thị trường nổi bật trong tuần qua.
Thưa quý vị.
Vừa qua, tổ công tác của Thủ tướng đã có cuộc làm việc với các bộ ngành, địa phương.
Bàn về việc giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Đặc biệt là tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công của Ngân hàng Nhà nước.
Theo đó, tổng số kế hoạch vốn năm 2017 vốn trong nước của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Được Thủ tướng Chính phủ giao là 73 tỷ 380 triệu đồng, gồm số vốn đúng quy định là 7 tỷ 645 triệu đồng.
Số vốn bố trí chưa đúng quy định, chưa phân bổ chi tiết hoặc thông tin số liệu chưa rõ ràng.
Cần tiếp tục giả soát 65 tỷ 735 triệu đồng.
Theo báo cáo của Kho bạc Nhà nước, đến hết 30 tháng 6 năm 2015.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã giải ngân 4 tỷ 292 triệu đồng.
Vì vậy, tỷ lệ giải ngân kế hoạch vốn năm 2017 của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Đến 30 tháng 6 năm 2017 là 5,6.
Đối với số vốn bố trí chưa đúng quy định, chưa phân bổ chi tiết hoặc thông tin số liệu chưa rõ ràng.
Cần tiếp tục rà soát là 65 tỷ 735 triệu đồng tại quyết định số 25.
thì ngân hàng nhà nước việt nam có trách nhiệm phối hợp
Với Bộ Kế hoạch và Đầu tư để báo cáo cấp thẩm quyền tiếp tục phân bổ cho dự án.
Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn 120 doanh nghiệp sản xuất kinh doanh về nông nghiệp và lĩnh vực liên quan.
Đã tham dự Hội chợ quốc tế nông sản và thực phẩm Việt Nam lần thứ 5 năm.
Đây là cơ hội để các đơn vị quảng bá sản phẩm, xây dựng, phát triển thương hiệu.
Kết hợp với tìm thị trường đầu ra cho nông sản.
Hội chợ quy tụ hơn 200 gian hàng trưng bày các sản phẩm nông nghiệp truyền thống.
Đến từ các vùng miền trong cả nước như gạo, đường, cà phê, trái cây.
Và nhiều loại nông sản chất lượng cao, sản phẩm hữu cơ, thảo dược.
Thực phẩm chế biến, đồ uống và công nghệ thực phẩm.
Song song với khuôn khổ hội chợ nông nghiệp, đơn vị tổ chức là Hiệp hội Doanh nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh còn tổ chức triển lãm quốc tế máy móc, thiết bị, công nghệ.
và vật tư nông nghiệp với sự tham gia của nhiều thương hiệu quốc tế.
Trưng bày đa dạng các sản phẩm phục vụ phát triển nông nghiệp từ máy kéo, máy cày.
Cho đến các máy móc thiết bị cho việc gieo hạt, tưới tiêu, thu hoạch và sau thu hoạch nông sản.
Gây tiếng vang trong cả nước trong nhiều năm qua.
Năm nay hành trình đỏ chia làm hai đoàn Bắc Nam đi qua 28 tỉnh thành.
Và đã gặp nhau tại Hà Nội tối 27 tháng 7.
Điểm mới của Hành trình đỏ 2017 là được mở rộng ra tại nhiều tỉnh, thành phố.
Trong đó có 4 tỉnh thành phố mở rộng hành trình đỏ về tới huyện là Bình Định.
Thanh Hóa, Đắk Lắc, Thừa Thiên Huế.
Cho đến thời điểm này, đoàn hành trình đỏ đã tổ chức thành công 31 chương trình hiến máu.
Trên 28 tỉnh thành phố thu về 34.026 đơn vị máu, góp phần khắc phục tình trạng khan hiếm máu.
Trong dịp hè hàng năm, phục vụ công tác điều trị và cứu sống các bệnh nhân cần máu.
Đây là chiến dịch nhân đạo cấp quốc gia do Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động hiến máu tình nguyện chỉ đạo.
Với sự bảo trợ của các cơ quan bộ ngành trung ương và sự đồng hành của ngân hàng BIDV.
Và một số nhà tài trợ khác.
Trong một thập kỷ qua, với sự đồng hành tích cực của ngân hàng BIDV.
Hoạt động hiến máu tình nguyện này đã góp phần mang lại sự sống cho hàng ngàn người bệnh cần truyền máu.
Dự kiến chương trình sẽ kết thúc vào ngày 31 tháng 7 tại Hà Nội với ngày hội hiến máu Giọt Hồng Tri Ân.
Lề đường, hầu hết người bán đều quảng cáo là cua Cà Mau chất lượng cao, thịt chắc, do bán giá rẻ.
Nên có khá nhiều người mua về để ăn thử vì tin vào lời quảng cáo, dẫn đến bị mất tiền mà chất lượng.
Cua không như ý muốn. Điều này làm ảnh hưởng không nhỏ đến thương hiệu cua biển Năm Căn Cà Mau.
Là một trong những mặt hàng tươi sống được Cục Sở hữu trí tuệ công nhận nhãn hiệu đầu tiên của.
Tỉnh Cà Mau. Bởi vậy, người tiêu dùng nên thận trọng trong việc chọn đúng thương hiệu cua biển.
Nam Căn, Cà Mau để mua tránh bị nhầm lẫn.
Miền Trung và gây ra những thiệt hại không hề nhỏ. Và sau hai cơn bão này, ngư dân các tỉnh miền Trung.
Chứng kiến một nghịch lý, tàu thuyền đã vào bến tránh bão, đã neo đậu, chăng buộc cẩn thận.
Nhưng vẫn gặp những thiệt hại như trôi tàu, hỏng hóc, vỡ mạn, thậm chí có tàu đã chìm.
Đã gặp thiệt hại lớn về người và tài sản.
Đi tìm lời giải thích cho nghịch lý này, phóng viên truyền hình nhân dân đã tới cảng cá Lạch Bạng.
Huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa, ngay trước khi cơn bão số 4 cập bờ, tìm hiểu công tác sắp xếp tàu thuyền.
Công tác neo đậu, chằng buộc tàu thuyền của ngư dân ở đây.
Cảng cá Lạch Bạng, 12 giờ trưa 25 tháng 7. Tại khu vực bốc dỡ hải sản, trên 300 tàu cá đã áp sát bờ kè.
Neo đậu san sát. Những cư dân đang khẩn trương hoàn tất việc chằng buộc tàu thuyền.
Và trên bờ, ngư dân đang gia cố dây thừng, dây chão. Chỉ còn ít giờ nữa, cơn bão sẽ cập bờ.
Với sức giật theo dự báo lên đến cấp 8. Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân.
Các chủ tàu đều khẳng định họ đã neo đậu chắc chắn, sẵn sàng chờ cơn bão đến.
Tuy nhiên, theo ban quản lý cảng cá Lạch Bạng, toàn bộ 300 chiếc tàu này đều đang ở trong tình trạng.
Nguy hiểm, nguyên nhân là do bến này chỉ có chức năng bốc dỡ hàng, không thể dùng để tránh chú bão.
Khu vực cảng cá không phải là nơi neo đậu cho các tàu thuyền vào để tránh trú bão.
Theo thiết kế và cũng như quy hoạch thì là khu neo đậu tránh trú bão thì được nhà nước đỡ đầu tư.
Tức là có cả một cái hệ thống của nó từ chỗ buộc cho đến neo bù.
Tuy nhiên là cái khu cảng cá thì nó chỉ có cái neo gọi là cái buộc để vào bốc dỡ thủy sản thôi.
Cho nên sức chịu đựng của cái bão, sức chịu đựng của gió, ví dụ cấp 10, cấp 11 thì sẽ không chịu được.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, tàu thuyền ở đây được chẳng buộc theo chiều ngang.
Nghĩa là từ 5 đến 6 con tàu đậu song song, buộc mạn vào nhau. Con tàu phía trong cùng được buộc vào.
Bờ kè bằng dây thừng và mỗi chiếc dây thừng như thế này không chỉ để giữ một tàu mà tới 5, 6 tàu buộc lại.
Thực tế là cái này là cái cọc bích để buộc khi neo, khi tàu thuyền ra vào để buộc, để bốc dỡ thủy sản, để bốc dỡ thủy sản xuống và bốc dỡ thủy sản, dỡ hàng hóa, làm dịch vụ hậu cần.
Tuy nhiên là khi mà nếu mà buộc nhiều tàu mà sóng to, sóng lớn, nước dâng thì sẽ không an toàn.
Là khi gió to là sẽ cái cọc bích này, tức là cái buộc này nó không chịu được cái sức trọng tải lớn.
Cho nên là không nó sẽ nguy hiểm.
Đến cái an toàn tính mạng và tài sản.
Nó còn đi luôn cả mảng.
Tức là cái này buộc với cái kia thì nó sẽ đi cả mảng.
Như vậy, những chiếc tàu đang đậu san sát này hoàn toàn có thể bị sóng, gió cuốn trôi khi có gió bão.
Theo ban quản lý cảng cá Lạch Bạng, ngư dân ở đây có tập quán neo đậu tàu thuyền ngay tại bến giữa hàng ngày.
Sau khi hải sản được bốc dỡ xong.
Trong điều kiện thời tiết bình thường, việc neo đậu ở đây không hề có rủi ro.
Tuy nhiên, trong trường hợp mưa bão, sóng to gió lớn, bến dỡ hàng này trở nên nguy hiểm với các tàu cá.
Nhưng mặc dù đã liên tục vận động, giải thích với ngư dân rằng bến bốc dỡ hải sản không phải nơi tránh chú bão an toàn.
Nhưng số lượng tàu rời sang khu tránh chú bão là không nhiều.
Và những chiếc tàu đang đậu san sát này hoàn toàn có thể bị sóng gió cuốn trôi khi có bão.
Còn đây là khu vực có chức năng tránh chú bão của cảng Lạch Bạng.
Số tàu thuyền rất thưa thớt, trong khi sức chứa của khu này lên tới 800 tàu thuyền.
Tình trạng neo đậu không an toàn gây ra những thiệt hại trong cơn bão đã xảy ra thường xuyên thời gian qua tại nhiều địa phương trên cả nước.
Thậm chí gần đây, trong cơn bão số 2, có tới 53 tàu bị mắc cạn, bị chìm, bị hư hỏng.
Nhiều tàu đã bị đánh chìm, bị tổn thất về người và tài sản dù đã vào nơi tránh chú bão.
Chính khâu quản lý sắp xếp tại chỗ trong bờ.
Khi mà các phương tiện và ngư dân.
Chúng ta được thông tin tránh trú bão vào đến bờ, đây vẫn là cái khâu mà cần phải chấn chỉnh cho tốt hơn.
Cái tàu và cái thuyền bị mắc cạn hoặc là hư hỏng, khi chúng ta đậu trong bờ thì vẫn còn phải xảy ra hư hỏng.
Riêng chỗ này tôi đề nghị chỗ văn phòng cũng phải tổng hợp kỹ lại để cũng phải rút kinh nghiệm chỗ này.
Ta ngoài khơi thì kêu được vào, nhưng mà kể cả năm ngoái năm nay vào đậu rồi nó lại hỏng hóc tại bờ.
Đúng không ạ? Ngoài cái sự.
Bất cập, chưa đầy đủ hệ thống khu neo đậu, bến cảng, nhưng cái sắp xếp trật tự bảo quản quản trị ngay tại bờ này cũng là một vấn đề đặt ra.
Tới thời điểm này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với các cảng, các tàu thuyền và chính quyền các xã ven biển tuyên truyền, vận động ngư dân phòng chống bão.
Tuy nhiên, với việc ngư dân vẫn tiếp tục neo đậu theo tập quán, không tuân thủ sự sắp xếp, điều động của đơn vị điều hành cảng.
Nguy cơ thiệt hại về tài sản và thậm chí là về người vẫn đang ở mức đáng báo động.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, mùa mưa bão năm 2017 mới chỉ bắt đầu.
Những bất cập trong sắp xếp nơi neo đậu, tránh chú bão, đặc biệt là sự không tuân thủ của ngư dân.
Có thể dẫn tới những tổn thất không đáng có về tài sản và thậm chí tổn thất về người.
Và chúng tôi tin rằng chỉ khi nào ý thức tuân thủ của ngư dân được cải thiện.
Những thiệt hại từ thiên tai, bão lốc.
Như từng xảy ra trong hai cơn bão vừa qua mới được giảm thiểu.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin được tạm dừng.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.